Tại Hà Nội, dự án 1 triệu cây xanh cho đô thị Việt Nam đã được Trung tâm Bảo tồn Đa dạng Sinh học Green Việt khởi công.
Khởi động, dự án này ra đời từ thực trạng thiếu diện tích che phủ cây xanh tại các đô thị lớn ở Việt Nam.
Kéo theo đó là những hệ quả tác động đến môi trường, xã hội, sức khỏe và chất lượng sống của con người.
Dự án 1 triệu cây xanh đô thị được tiến hành nhằm tạo thêm cây xanh, cải thiện chất lượng không khí.
Đồng thời góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ về ý thức bảo vệ môi trường.
Ngoài ra còn phục vụ mục tiêu nghiên cứu và ứng dụng công nghệ viễn thám để theo dõi và đánh giá lợi ích lâm nghiệp đô thị.
Chỉ trong tháng 10 năm 2020, dự án đã trồng gần 4.000 cây xanh cho các quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dự kiến, dự án này sẽ được triển khai trong vòng 10 năm, từ năm 2020 đến năm 2030 tại các địa phương trên cả nước.
Trong đó trọng tâm là ba thành phố gồm Hà Nội, Đà Nẵng và thành.
Hồ Chí Minh.